Đánh bắt gần bờ là thực trạng đã và đang diễn ra trên địa bàn tỉnh Cà Mau từ rất lâu.
Dù các ngành chức năng của địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động.
Thậm chí đến những hình thức chế tài mạnh tay.
Thế nhưng một bộ phận không nhỏ người dân.
Vẫn cố tình đưa phương tiện thủy nội địa ra vùng biển đánh bắt.
Gây khó khăn cho công tác quản lý.
Nhưng việc chuyển đổi, cải hoán tàu cá có công suất lớn.
Khai thác ở vùng biển xa.
Thì không phải ngư dân nào cũng có điều kiện đầu tư phương tiện, ngư cụ.
Tỉnh Cà Mau có khoảng 82 cửa sông ăn thông ra biển.
Các phương tiện khai thác ven bờ thường ra vào những cửa biển không có trạm kiểm soát biên phòng.
Nên gây khó khăn cho công tác quản lý, kiểm tra xử lý phương tiện phát sinh theo quy định.
Đa phần các chủ phương tiện làm nghề khai thác thủy sản ven bờ.
Còn khó khăn về điều kiện kinh tế, trình độ học vấn thấp.
Nên ý thức và việc chấp hành các quy định.

Nguồn lợi thủy sản còn hạn chế.
Cái khó nhất hiện nay của Cà Mau là còn một lượng lớn phương tiện núp bóng phương tiện đường thủy nội địa.
Để lén ra biển khai thác, làm cạn kiệt nguồn tài nguyên biển.
Khó khăn thì cái đầu tiên thì đồ đạc nó không có, giờ thì nó ít lại, cạn kiệt rồi nó không còn nhiều như mọi năm nữa.
Vì làm như là nó không sinh sản nữa, nó cạn kiệt hết rồi.
Tôm cá nó cũng ít nhưng mà giông bão thì nó nhiều.
Xuồng thì nhỏ, đậu ở nhà thường xuyên, thành thử ra không có làm thu nhập được cho cuộc sống.
Hoạt động đánh bắt gần bờ có từ rất lâu đời.
Một phần là do nghiệp cha truyền con nối của các hộ dân sống ven biển.
Và dân di cư về đây hành nghề đánh bắt gần bờ bằng phương tiện thủy nội địa.
Tuy những năm qua, ngành chức năng tỉnh Cà Mau đã tích cực.
Thực hiện chủ trương giảm dần tàu cá có công suất máy dưới 20 mã lực.
Khai thác hải sản ở vùng biển ven bờ.
Đồng thời khuyến khích ngư dân nâng cấp, cải hoán tàu cá công suất lớn hơn.
Để khai thác tại các ngư trường xa bờ.
Nhưng rất nhiều chủ tàu vẫn giữ tập quán khai thác sản xuất manh múng, nhỏ lẻ.
Hiệu quả kinh tế thấp mà gây hệ lụy không hề nhỏ đến môi trường sinh thái biển.
Cái ảnh hưởng của cái hoạt động khai thác ven bờ này.
Tất nhiên nếu như sử dụng các cái nghề cấm, các cái ngư cụ mà bị cấm.
Với các hình thức khai thác mà hủy diệt.
Thì ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến là cái môi trường sinh thái.
Cũng như là cái nền đáy, cái nơi ương dưỡng của vùng biển ven bờ.
Cái nơi ương dưỡng của các cái loại trứng, ấu trùng.
Và cũng nơi là cái nơi để mà các loài thủy sản trưởng thành bố mẹ.
Vào theo mùa vụ để sinh sản.
Thì nó cũng ảnh hưởng là rất lớn.
Trước đây do phân quyền quản lý tàu cá có công suất máy.
Dưới 20 mã lực chưa được cấp huyện quan tâm đúng mức.
Nên hiệu quả công tác.
Quản lý nhóm tàu này còn hạn chế.
Từ khi huyện bàn giao hồ sơ về tỉnh quản lý đến nay.
Rất ít phương tiện đủ điều kiện để gia hạn lại giấy phép khai thác thủy sản.
Đa số các phương tiện đã cải hoán, sửa vỏ, thay máy.
Mà không có văn bản chấp thuận của cơ quan có thẩm quyền.
Dẫn đến rất khó khăn trong quản lý phương tiện khai thác trên tàu cá.
Những phương tiện có đăng ký, đăng kiểm thì ngành chức năng quản lý được.
Còn những phương tiện thủy nội địa cố tình qua mặt ngành chức năng.
Để men theo đường tiểu ngạch thông ra biển đánh bắt.
Thì còn nhiều vô số kể.
Tuy các phương tiện này chỉ đánh bắt trong thời gian ngắn.
Nhưng vẫn tiềm ẩn nhiều nguy hiểm khi có sóng to gió lớn bất ngờ xảy ra.
Mình đánh bắt ven bờ, người xuồng nhỏ ghe nhỏ là không có hoạt động được nhiều.
Có nước thì đi cũng vài ba ngày rồi chứ không có được nhiều như mà.
Mùa Nam thì làm nó giông mưa quá.
Nó cũng bấp bênh làm đủ ăn vậy thôi.
Bây giờ dân ở.
Trong bờ là sinh kế, nghèo, đói.
Nhưng mà ở ngoài biển lại là trong tháng này.
2-3 tháng này lại là xuất hiện con guốc.
Xuất hiện con sứa, xuất hiện cái loài cá cơm cái gì đó.
Mà nếu không khai thác thì.
Thì không còn.
Họ thấy tiền ở ngoài biển họ cứ ra họ làm.
Nhưng mà họ chưa nghĩ đến cái việc là ra ngoài.
Mà tàu không đảm bảo an toàn, không có trang thiết bị rồi kia các thứ.
Thì lỡ như có giông tố lốc xoáy là.
Mà thực tế đã có.
Thời gian qua rất nhiều.
Rất nhiều cái hoàn cảnh thương tâm mà chìm mà chết.
Rồi người mất tích các thứ.
Theo số liệu tàu cá từ các huyện tổng hợp báo cáo là 1.578 tàu.
Nhưng chỉ 951 tàu cá đủ điều kiện.
Và được Chi cục Thủy sản Cà Mau quản lý thực hiện.
Theo luật thủy sản 2000.
Còn một lượng lớn tàu cá trễ hạn đăng kiểm và giấy phép khai thác thủy sản.
Nguyên nhân chủ yếu là do tàu cá nằm bờ vì thiếu kinh phí hoạt động.
Đang đậu để sửa chữa.
Và một số chủ tàu chưa được lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Theo quy định. Thì tôi có thấy trước.
Điểm thứ nhất là xin nhà nước hỗ trợ với lại kinh phí hàng tháng của cái thiết bị hành trình. Có tiền thì mình gắn để cho chấp hành, còn những chủ thì có hơi chậm trễ cũng phải là chạy nhờ bạn bè này nọ vay hỏi thêm vô chỗ khác, cũng cố gắng phải gắn vì mình chấp hành theo cái chủ trương của.
Tiếp tục tăng cường tuyên truyền.
Để cho người dân hiểu rõ.
Những cái đối tượng còn lại mà chưa là lắp đặt.
Thì chúng tôi buộc phải thực hiện là cam kết có lộ trình.
Rồi là các cái đơn vị chức năng kiểm tra tăng cường hơn.
Đặc biệt là lực lượng là kiểm tra quản lý cái tàu hoạt động ra vào cửa biển.
Và hoạt động trên biển như biên phòng, như thanh.

Các lực lượng chuyên ngành khác.
Kể cả là hải quân, kể cả là cảnh sát biển.
Để tăng cường công tác kiểm tra xử lý các đối tượng.
Mà thuộc cái diện lắp đặt, bắt buộc lắp đặt.
Mà đến thời điểm này chưa lắp đặt.
Để làm sao chúng tôi đạt được cái mục tiêu đó.
Vấn đề đặt ra là đối với nhóm tàu chưa được đăng kiểm đăng ký.
Và cấp giấy phép khai thác thủy sản.
Mà vẫn ngang nhiên khai thác thủy sản.
Cần có giải quyết thỏa đáng.
Vừa phải đảm bảo được nhu cầu sinh kế hàng ngày bền vững cho họ.
Vừa bảo vệ được nguồn lợi thủy sản vào các mùa sinh sản.
Để làm được điều này.
Thì yêu cầu tất yếu là chuyển đổi nghề cho ngư dân đánh bắt thủy sản gần bờ.
Thế nhưng bài toán chuyển đổi ngành nghề này.
Người dân vẫn luôn mong đợi mà chưa có đáp án khả thi.
Trên thì có hỗ trợ được cái đồng vốn.
Mình phát triển cái nghề lớn hơn.
Mình như cũng làm lưới ghẹ hoặc là này kia vậy đó.
Làm ra vươn khơi ra.
Mới có thu nhập cho nó ổn định cuộc sống gia đình.
Chứ làm cạn này thì nó bấp bênh quá.
Nó không có đủ cuộc sống.
Thì cũng đề xuất coi mà nhà nước có hỗ trợ.
Là do đồng vốn đổi nghề làm.
Hoặc là tạo cái phương tiện nào khác để làm trong cuộc sống.
Tại cửa biển Khánh Hội có hơn 500 phương tiện đánh bắt thủy hải sản.
Trong đó có gần 120 phương tiện công suất máy dưới 20 mã lực.
Ngoài ra còn có hơn 400 phương tiện vỏ lại.
Đánh bắt tự phát gần bờ.
Đây là vấn đề không chỉ riêng xã Khánh Hội.
Mà là vấn đề chung của nhiều địa phương khác.
Còn các địa phương chỉ dừng lại ở khâu điều tra thống kê.
Chứ chưa có một đề xuất nào cụ thể.
Để chuyển đổi nghề phù hợp.
Thời gian qua là chúng tôi có chọn lọc.
Xác định trọng tâm trọng điểm.
Rồi kể cả thí điểm.
Làm, vừa làm vừa đúc kết kinh nghiệm.
Có hiệu quả, khẳng định là có hiệu quả.
Từ cái hiệu quả đó rồi để rồi đánh.
Động, đã tác động để chứng minh cho người dân.
Người ta thấy là có hiệu quả.
Để người ta tự nguyện.
Có cái cách người ta chuyển.
Chứ để giảm đi cái hỗ trợ từ cái ngân sách nhà nước.
Một cái mô hình chuyển đổi nghề.
Theo quy định của nhà nước.
Chúng tôi xây dựng thí điểm là cũng không dưới 200 triệu.
200 triệu là kinh phí của ngân sách nhà nước.
Theo đó là dân cũng phải có đối ứng.
Bởi vì quy định bắt buộc anh phải đối ứng.
Chuyển nghề cho anh.
Anh phải đối ứng.
Thì cũng tầm 100 ngoài 200 triệu nữa.
Thì đối với những cái đối.
Tượng thuộc dạng chuyển đổi nghề này.
Mà anh phải bắt người dân bỏ ra.
Cái khoản tiền đối ứng như vậy.
Thì đó là cũng có vấn đề.
Tỉnh Cà Mau cũng đã thí điểm một số mô hình chuyển đổi.
Tiêu biểu là hai mô hình chuyển đổi.
Từ nghề te sang nghề lưới rê.
Cho 9 hộ và một mô hình chuyển đổi.
Từ nghề te sang nghề ốc mực.
Với một hộ tham gia.
Đây là những mô hình được đánh giá là có hiệu quả.
Ít ảnh hưởng đến nguồn lợi hải sản gần bờ.
Bài toán này đã đặt.
Ra nhiều năm, nhưng đến nay chỉ mới dừng lại.
Ở khâu báo cáo, xin ý kiến.
Mà chưa có hướng giải quyết cụ thể.
Chưa tổng kết và nhân rộng các mô hình hiệu quả.
Khi điều tra xong, thống kê xong.
Cũng có cái cơ sở, cái số liệu.
Cái minh chứng để đề xuất.
Để xem xét tính toán đến cái vấn đề chuyển nghề.
Anh làm cái nghề này.
Bị sát cấm, bị sát hại.
Nguồn lợi thủy sản nhà nước không cho phép.
Thì vận động anh.
Hỗ trợ anh, bắt buộc anh.
Đổi sang cái nghề khác.
Mà nó thân thiện hơn.
Nó ít sát hại hơn.
Mà nó vẫn đảm bảo được cái cuộc sống mưu sinh.
Và kể cả chuyển anh không cho anh khai thác thủy sản.
Mà chuyển anh lên trên bờ.
Anh chăn nuôi, anh nuôi trồng thủy sản.
Nên làm cái du lịch sinh thái.
Làm cái mô hình nhỏ vậy đó.
Mà có cái sự đồng quản lý vậy đó.
Nhu cầu hỗ trợ chuyển đổi nghề.
Của ngư dân toàn tỉnh Cà Mau là rất lớn.
Nhưng hàng năm nguồn ngân sách hỗ trợ.
Để chuyển đổi nghề rất hạn chế.
Mà đa phần các chủ phương tiện làm nghề.
Khai thác hải sản ven bờ.
Còn khó khăn về điều kiện kinh tế.
Thiếu phương tiện, ngư cụ.
Nếu không có sự hỗ trợ của nhà nước.
Thì khả năng tự chuyển đổi nghề của ngư dân.
Gần như là không thể.
Đây là một vấn đề lớn quan trọng.
Và có nhiều khó khăn, bất cập.
Cần phải nghiên cứu tìm giải pháp căn cơ.
Bền vững từ nhiều cấp, nhiều ngành.
Toàn diện trên từng vấn đề của xã hội.
Nhất là công tác bảo vệ môi trường.
Và nguồn lợi thủy sản.
Những bất cập trên dẫn đến tình trạng.
Là dù ngành chức năng, các cấp chính quyền.
Đã nỗ lực tuyên truyền, vận động hỗ trợ.
Chuyển đổi nghề, nhưng các ngư dân.
Vẫn hành nghề.
Mà con cái bây giờ.
Như thời tiết năm nay thì làm không được.
Hơn nữa là đa số là làm bằng giỏ.
Chứ không được ghe nữa.
Thì bây giờ theo cái.
Ở khóm cũng nhìn thấy.
Bà con ta cũng yêu cầu.
Mình có cái đồng vốn.
Để dụ là mình sắm được chiếc ghe hơi bự.
Chút nữa mình ra ngoài mình làm.
Có thể là nó phát triển hơn chứ làm như vậy thì.
Ngày qua ngày không.
Không phát triển được.
Một thực trạng đáng nói.
Là hầu hết các tàu lưới kéo.
Thường có chiều dài thân tàu.
Từ 12 tới 15 mét.
Được cấp phép khai thác ở tuyến lộng.
Nhưng lại đánh bắt hải sản ven bờ.
Nhiều chủ tàu hành nghề lưới kéo cho biết.
Nguồn lợi hải sản đang cạn kiệt.
Nên phải chuyển từ tuyến lộng sang tuyến ven bờ.
Còn với những phương tiện.
Te cải hoáng để đăng ký hành nghề lưới rê.
Thì lại cố tình đánh bắt sai luồng tuyến.
Vì bản thân của lưới rê.
Là phải đánh bắt vùng khơi.
Nhưng khi được cải hoán.
Thì phương tiện lại không đủ điều kiện hoạt động xa bờ. Về cái hướng lâu dài đã và chúng tôi đang tiếp tục để định hướng. Trước tiên là cũng phải là điều tra, nắm lợi các cái vấn đề có liên quan đến mặt xã hội, có liên quan đến mặt tài nguyên thiên nhiên. Ví dụ như là những cái đối tượng.
Đó giờ là điều kiện hoàn cảnh kinh tế như thế nào, ở đâu, xuất phát điểm từ đâu các thứ, phải không? Rồi là điều kiện về.
Tự nhiên về nguồn lợi thủy sản.
Của cái vùng mình muốn nắm.
Rồi là điều tra thống kê.
Các cái vấn đề về xã hội học khác.
Hoạch định ra các cái.
Chiến lược để tham mưu cho Ủy ban tỉnh.
Cũng như trung ương.
Có các cái chiến lược.
Chi cục Thủy sản Cà Mau hiện đang phối hợp với chính quyền địa phương.
Tiếp tục tuyên truyền.
Giáo dục pháp luật cho ngư dân.
Hiểu rõ quy định về đăng kiểm, đăng ký.
Và cấp giấy phép khai thác thủy sản.
Đồng thời vận động chủ tàu.
Chuyển nghề khai thác từ nghề cấm, nghề hạn chế.
Sang nghề cho phép theo quy định.
Thân thiện với môi trường.
Bên cạnh đó, để chuyển đổi nghề cho ngư dân.
Đánh bắt gần bờ.
Thì sẽ cho phép đăng kiểm đăng ký phương tiện thủy nội địa.
Thực hiện nghiêm chỉnh theo quy định của pháp luật.
Buộc tháo dỡ tàu cá đối với hành vi đóng mới.
Cải hoán tàu cá không có văn bản chấp thuận của cơ quan nhà.
Để nguồn lợi thủy sản của vùng biển Tây Nam.
Thật sự phát triển bền vững.
Cho nhiều thế hệ mai sau.